Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin về việc triệt phá đường dây mua bán vận chuyển.
Ma túy tổng hợp từ nước ngoài về Việt Nam.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Long Biên, Hà Nội đã triệt phá.
Và phát hiện một đường dây vận chuyển mua bán ma túy số lượng từ nước ngoài.
Về tiêu thụ tại các tỉnh thành như Hà Nội, Hải Phòng, Thái Nguyên, Bắc Giang.
Số lượng ma túy thu giữ là 10,7 kg và đều được cất giấu tinh vi trong các hộp thực phẩm chức năng.
Hay là bánh kẹo nhập khẩu.
Thủ đoạn của đường dây này chính là lợi dụng kẽ hở trong vận chuyển ký gửi của các công ty dịch vụ bưu chính.
Trong đó thì bọn chúng giấu ma túy đóng gói vào các vỏ hộp thực phẩm chức năng, các loại hàng hóa, hộp bánh kẹo.
Và đóng gói vận chuyển về Việt Nam.
Còn tại Việt Nam thì các đối tượng mua ma túy không trực tiếp nhận hàng.
Mà thông qua các dịch vụ xe ôm vận chuyển hàng hóa.
Sau đó chia lẻ ma túy đưa đi các nơi tiêu thụ.
Các liên lạc của những đối tượng trong đường dây này đều không thông qua ứng dụng công nghệ trên máy điện thoại.
Sau khi nắm rõ được quy luật hoạt động của đường dây tội phạm này.
Các trinh sát công an quận Long Biên đã bắt giữ đối tượng.
Đinh Công Cường sinh năm 1979, trú tại phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Khi đang nhận ma túy của một đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm hai thùng các tông.
Bên trong có chứa 10,7 kg ma túy.
Kết quả giám định cho thấy số viên nén và bột trong các hộp.
Và gói sản phẩm là ma túy MDMA, ketamin.
Bước đầu cơ quan công an xác định số ma túy này vận chuyển từ Cộng hòa Séc về Việt Nam.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khi đó thì 30 đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Vừa bị lực lượng công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị phát hiện.
Khi bất ngờ kiểm tra một quán karaoke vào rạng sáng ngày hôm nay.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 4 tháng 3.
Lực lượng công an thành phố Đông Hà đã tiến hành kiểm tra quán karaoke Duyên Hải.
Tại số 5.
Đường Bùi Thị Xuân, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện nhiều người đang tụ tập ở các phòng.
Qua tiến hành test nhanh, bước đầu công an thành phố Đông Hà đã xác định.
Có 30 trên 32 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an thành phố Đông Hà đang tiếp tục điều tra làm rõ danh tính của các đối tượng.
Xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng thời gian qua các quán karaoke đã trở thành địa điểm.
Mà nhiều đối tượng dùng để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đặc biệt là giới trẻ. Tình trạng trên đã khiến cho dư luận lo ngại về lối sống sa ngã.
Của một bộ phận không nhỏ thanh thiếu niên hiện nay, ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện nay ở Quảng Ngãi, hầu hết các nhóm tụ tập sử dụng ma túy.
Vào thuê phòng hát karaoke nhưng không hát.
Cả nhóm bật nhạc hết công suất và tổ chức sử dụng các chất ma túy mang theo.
Chủ yếu là ma túy tổng hợp hoặc thuốc lắc để bay lắc theo tiếng nhạc.
Nhiều quán karaoke, nhân viên phục vụ vào cùng sử dụng ma túy.
Các đối tượng sử dụng ma túy không còn tụ tập thành nhóm ngoài đường.
Phần lớn các đối tượng tụ tập thành nhóm, chọn những địa điểm như karaoke, quán bar để sử dụng ma túy.
Hầu hết nơi này tập trung đông người, độ cách âm cao, ít bị nghi ngờ.
Dễ trốn tránh lực lượng công an và tẩu tán tăng vật khi bị phát hiện.
Việc tổ chức sử dụng ma túy tập thể trong quán karaoke đã lan rộng trên nhiều huyện trên địa bàn tỉnh.

Để góp phần hạn chế tình trạng này, ngoài việc lực lượng công an đẩy mạnh công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm ma túy ở quán bar karaoke thì các ngành chức năng, chính quyền địa phương.
Cần tập trung chấn chỉnh tình trạng cơ sở karaoke không đảm bảo điều kiện kinh doanh.
Kinh doanh biến tướng làm phát sinh tệ nạn xã hội, gây mất an ninh trật tự.
Tăng cường tuyên truyền cho thanh thiếu niên hiểu rõ về hiểm họa, tác hại và không sử dụng ma túy tổng hợp.
Nhất là các chất ma túy tổng hợp mới xuất hiện có độc tố cao.
Tiếp tục với các thông tin khác, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Bùi Trường Lâm, nguyên cán bộ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk 19 năm tù giam.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Liên quan tới vụ án này, bị cáo Trần Quốc Toàn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã nhận mức.
Án 2 năm 6 tháng tù giam và Đỗ Thành Chiến, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk 2 năm tù.
Nhưng được hưởng án treo cùng về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng năm 2012, Lâm công tác tại phòng hậu cần thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk.
Với chức vụ là thủ kho xăng dầu.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, Lâm đưa ra thông tin gian dối là bản thân có mối quan hệ rộng.
Và có khả năng xin vào làm việc trong các đơn vị trực thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi nhận tiền và hồ sơ xin việc, Lâm soạn thảo giấy mời, quyết định nhận quân tư trang.
Quyết định điều động rồi đem ra hai cửa hàng photocopy do Trần Quốc Toàn và cửa hàng của Đỗ Thành Chiến.
Làm chủ nhờ scan màu, cắt ghép con dấu chữ ký của lãnh đạo chỉ huy của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó Lâm đưa cho người bị hại nhằm mục đích tạo lòng tin và chiếm đoạt tiền để tiêu xài cá nhân.
Còn tất cả hồ sơ xin việc Lâm đều tiêu hủy hết.
Với thủ đoạn như trên, từ năm 2014 đến năm 2016, Lâm đã chiếm đoạt tổng số tiền 2,8 tỷ đồng của 17 bị hại.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông hy hữu.
Khi một chiếc xe ben đậu bên đường đã bất ngờ trôi tự do rồi gây tai nạn liên hoàn.
Khiến cho nhiều phương tiện bị đâm hư hỏng, rất may là không gây thiệt hại về người.
Vụ tai nạn xảy ra khi xe ben mang biển kiểm soát 47C 10828 đang đậu gần số nhà 302 đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bất ngờ trôi tự do.
Khi trôi được khoảng 20 mét, xe ben đã tông vào xe ô tô 4 chỗ do chị Đào Thị Hồng, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển.
Chở theo một người phụ nữ.
Chiếc xe ben ủi xe ô tô này đi rồi tiếp tục tông vào hai chiếc xe máy khác.
Sự việc chỉ dừng lại khi chiếc xe ben húc vào một cây xanh bên đường trước số nhà 352 đường Nguyễn Văn Cử.
Vụ tai nạn đã khiến một chiếc xe ô tô và hai xe máy bị tông biến dạng, chiếc xe ben cũng bị hư hỏng phần đầu.
Rất may là vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ việc có thể là do tài xế xe ben đã quên không kéo phanh tay trước khi rời khỏi xe.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt bị cáo Bùi Trường Lâm.
Nguyên cán bộ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk 19 năm tù giam về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Liên quan tới vụ án này, bị cáo Trần Quốc Toàn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã nhận mức án 2 năm 6 tháng tù giam.
Và Đỗ Thành Chiến, chú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc 2 năm tù.
Nhưng được hưởng án treo cùng về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng năm 2012, Lâm công tác tại phòng hậu cần thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk.
Với chức vụ là thủ kho xăng dầu.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, Lâm đưa ra thông tin gian dối là bản thân có mối quan hệ rộng.
Và có khả năng xin vào làm việc trong các đơn vị trực thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi nhận tiền và hồ sơ xin việc, Lâm soạn thảo giấy mời, quyết định nhận quân tư trang, quyết định điều động.
Rồi đem ra hai cửa hàng photocopy do Trần Quốc Toàn và cửa hàng của Đỗ Thành Chiến làm chủ.
Nhờ scan màu, cắt ghép con dấu chữ ký của lãnh đạo chỉ huy của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó Lâm đưa cho người bị hại nhằm mục đích tạo lòng tin và chiếm đoạt tiền để tiêu xài cá nhân.
Còn tất cả hồ sơ xin việc Lâm đều tiêu hủy hết.
Với thủ đoạn như trên, từ năm 2014 đến năm 2016, Lâm đã chiếm đoạt tổng số tiền 2,8 tỷ đồng của 17 bị hại.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông hy hữu.
Khi một chiếc xe ben đậu bên đường đã bất ngờ trôi tự do rồi gây tai nạn liên hoàn.
Khiến cho nhiều phương tiện bị đâm hư hỏng, rất may là không gây thiệt hại về người.
Vụ tai nạn xảy ra khi xe ben mang biển kiểm soát 47C 10828 đang đậu gần số nhà.
302 đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Buôn Ma Thuột thì bất ngờ trôi tự do.
Khi trôi được khoảng 20 mét, xe ben đã tông vào xe ô tô 4 chỗ do chị Đào Thị Hồng.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển chở theo một người phụ nữ.
Chiếc xe ben ủi xe ô tô này đi rồi tiếp tục tông vào hai chiếc xe máy khác.
Sự việc chỉ dừng lại khi chiếc xe ben húc vào một cây xanh bên đường trước số nhà 352 đường Nguyễn Văn Cử.
Vụ tai nạn đã khiến một chiếc xe ô tô và hai xe máy bị tông biến dạng.
Chiếc xe ben cũng bị hư hỏng phần đầu.
Rất may là vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ việc có thể là do tài xế xe ben đã quên không kéo phanh tay trước khi rời khỏi xe.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Bạc Thị Hương sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phong Thổ, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Và đối tượng Vàng A Tủa, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Leng Su Sìn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Là đối tượng Vùi Thị Mục, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại bản Chin Chu Trải, xã San Thàng, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Cao 1m49 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.